Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra tại khu vực xã Thạnh Tây, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh, khiến 3 người chết tại chỗ và 4 người bị thương.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày 28 tháng 10, anh Trần Thành Đạt điều khiển xe máy trong lúc băng qua quốc lộ 22B thuộc khu vực xã Thạnh Tây, huyện Tân Biên thì va chạm giao thông với xe ô tô biển kiểm soát 70C 02273 chở chanh tươi do anh Nguyễn Thành Đôi điều khiển, chở theo anh Nguyễn Văn Thắng cùng ba người khác.
Sau khi va chạm, xe ô tô tiếp tục đâm vào xe ô tô biển kiểm soát 70C 05827 do anh Trần Tấn Cường điều khiển, lưu thông theo hướng ngược lại.
Vụ tai nạn đã làm anh Trần Thành Đạt, Nguyễn Thành Đôi, Nguyễn Văn Thắng tử vong tại chỗ, bốn người khác bị thương.